Các doanh nghiệp gặp khó khăn do dịch COVID-19 được tạo điều kiện tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí và tử tuất tối đa 12 tháng.
Đây là thông báo vừa được Bảo hiểm xã hội Việt Nam hướng dẫn đối với các doanh nghiệp đang chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Ngày 18 tháng 3, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đã hướng dẫn Bảo hiểm xã hội các tỉnh trên cả nước thực hiện tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí.
Tử tuất đối với doanh nghiệp bị ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố sẽ phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tài chính.
Báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ra soát, hướng dẫn các doanh nghiệp, đơn vị có 50% lao động tham gia bảo hiểm xã hội nghỉ việc.
Hoặc bị thiệt hại trên 50% tổng giá trị tài sản do dịch COVID-19 gây ra, tiến hành lập hồ sơ.
Từ đó, cơ quan bảo hiểm sẽ căn cứ hồ sơ để tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí và tử tuất theo quy định.
Thời gian kể từ tháng doanh nghiệp đề nghị đến tháng 6 năm 2020 và không tính lãi.
Trong trường hợp đến hết tháng 6 năm 2020, dịch COVID-19 vẫn chưa thuyên giảm.
Thời gian có thể được xem xét kéo dài đến tháng 12 năm 2020.